Nguyễn Văn Toàn được đặc xá trả tự do trước thời hạn hơn 4 tháng.
Thời gian đầu trở về quê hương, Toàn không khỏi mặc cảm tự ti.
Chỉ muốn thu mình lại trước sự kỳ thị của người đời.
Nhưng rồi được các anh công an và chính quyền đã quan tâm động viên.
Giới thiệu vào làm công nhân ở công ty Scavi, một doanh nghiệp may mặc lớn trong vùng.
Nguyễn Văn Toàn đã cố gắng vượt qua mọi khó khăn để làm lại cuộc đời.
Tôi mới về thì thấy giống người là cũng hơi không tự tin, nhưng có gia đình và bạn bè quan tâm giúp đỡ.
Chính quyền cũng tạo điều kiện cho tôi được làm ăn và cũng biết suy nghĩ về gia đình.
Về cuộc sống nên tôi đã chú chí làm ăn.
Thanh niên Nguyễn Văn Toàn thì trước đây cũng là một thanh niên rất là ngoan.
Nhưng mà sau khi nghỉ học lớp 8 vào năm 20.
Thì anh Toàn phạm tội về tội trộm cắp tài sản.
Cho đến năm 20.
Anh Toàn trở về địa phương thì ban xã là cũng quản lý đối tượng theo nghị định 80.
Nhận thấy thì anh Toàn có chiều hướng phát triển cuộc sống tích cực hơn.
Có cuộc sống là hòa nhập với là bà con lối xóm.
Thấy anh Nguyễn Văn Toàn chăm chỉ chịu khó.
Chị Văn Thị Lan, cô gái mỏng manh làm cùng công ty đã đem lòng cảm mến.
Tình yêu của chị Lan đã giúp anh Toàn vượt qua mặc cảm.
Có thêm động lực để cố gắng hơn trên hành trình hướng thiện.
Sau thời gian làm công nhân may, thấy ngày ngày không hợp với bản tính xông xáo.
Xốc vác của mình, hơn nửa mức lương công nhân cũng eo hẹp và muốn phát triển kinh tế gia đình.
Năm 2010, anh Nguyễn Văn Toàn xin nghỉ việc và làm đơn đề nghị chính quyền địa phương.
Cho thuê ao làng nông lâm với giá 14 triệu đồng một năm để xây dựng mô hình chăn nuôi trồng trọt.
Tấm gương toàn chấp hành tốt đường lối chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước và mọi quy định địa phương.
cho thuê ao làng nông lâm với giá mười bốn triệu đồng một năm để xây dựng mô hình chăn nuôi trồng trọt
anh nguyễn văn toàn xin nghỉ việc và làm đơn đề nghị chính quyền địa phương
cho thuê ao làng nông lâm với giá mười bốn triệu đồng một năm để xây dựng mô hình chăn nuôi trồng trọt
anh nguyễn văn toàn xin nghỉ việc và làm đơn đề nghị chính quyền địa phương
cho thuê ao làng nông lâm với giá mười bốn triệu đồng một năm để xây dựng mô hình chăn nuôi trồng trọt
Đã thử nghiệm nuôi trồng một số loại cây con giống nhưng đều thất bại.
Đã có lúc anh cũng hoang mang, thậm chí mất phương hướng.
Nhưng nhờ đến lời căn dặn của các cán bộ quản giáo trước khi được trả tự do.
Cộng với sự đồng hành, động viên của gia đình, đặc biệt là người con gái mà anh hết lòng yêu thương.
Nên Nguyễn Văn Toàn lại tiếp tục nỗ lực vươn lên.
Qua tìm hiểu, anh Toàn thấy sen là một loại cây phù hợp với các vùng đất trũng.
Rất dễ trồng, ít tốn công chăm sóc, giá tiêu thụ sen hạt cao và ổn định.
Bên cạnh đó, hoa sen hái bán trong các dịp lễ hội hoặc ngày rằm mùng 1 cũng rất được thị trường ưa chuộng.
tính năng lượng của hoa sen
Cùng một đơn vị diện tích thì trồng sen có thể đem lại nguồn thu nhập cao gấp 4 đến 5 lần trồng lúa.